Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Môi trường và Tài nguyên được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, công nghệ đã và đang xuất hiện trên mọi mặt của đời sống.
Và với hoạt động bảo tồn thiên nhiên thì việc ứng dụng công nghệ đã mang lại rất nhiều hiệu quả tích cực.
Khi mà công nghệ cho phép các nhà khoa học có được những hình ảnh nghiên cứu tại những khu vực và thời điểm khó để tiếp cận.
Và tại các vườn quốc gia thì bẫy ảnh được coi là công cụ hữu hiệu trong việc thu thập dữ liệu, hành vi của các loài động vật hoang dã, đặc biệt là các loài quý hiếm.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về công nghệ bẫy ảnh được ứng dụng tại vườn quốc gia Bidoup trong phần mở đầu của chương trình tuần này.

Đây là hình ảnh của một người cán bộ đang kiểm tra độ nhạy của bẫy ảnh khi mới được lắp đặt.
Bẫy ảnh là một phương pháp khảo sát không xâm lấn, cho phép thu thập nhanh một lượng lớn dữ liệu về động vật hoang dã ở các vùng sâu, vùng xa mà không tốn nhiều công sức.
Sau khi thiết lập bẫy ảnh, chúng sẽ hoạt động mà không cần nhà nghiên cứu có mặt.
Trong cái hoạt động bảo tồn đa dạng sinh học thì có một cái hoạt động mà luôn luôn phải thực hiện, đó là cái hoạt động giám sát đa dạng sinh học.
Và để giám sát đa dạng học thì chúng tôi đặt khoảng 111.
Cái trạm quan sát động vật qua các cái camera trap.
Lúc đó thì tất cả các cái động vật đi qua thì máy nó tự động tập lại.
Và từ đó chúng tôi tính toán ra được cái mật độ quần thể loài, cái sức khỏe của cái hệ sinh thái.
Cũng như là cái sự tồn tại trong tự nhiên của các loài mà đã được quan sát.
Cơ chế hoạt động của bẫy ảnh khá đơn giản.
Đó thực chất là một máy ảnh có thiết bị cảm biến nhiệt và hồng ngoại, có thể chụp được ảnh trong điều kiện thiếu ánh sáng.
Bất kỳ loài vật nào đi qua, kể cả con người.
Cách ống kính từ 5 đến 10 mét đều được chụp lại và gửi về hệ thống qua vệ tinh GPS.
Bẫy ảnh từ khi được sử dụng trên thế giới đã thực sự tạo ra một cuộc cách mạng trong nghiên cứu và bảo tồn động vật hoang dã.
Nó cho phép các nhà khoa học thu thập được những hình ảnh mới lạ về các loài động vật quý hiếm.
Đang có nguy cơ tuyệt chủng với những thao tác đơn giản và chi phí hợp lý mà không làm xáo trộn đời sống của các loài động vật.
Hơn nữa, bẫy ảnh còn lưu lại nhiều hình ảnh đẹp và độc đáo về thiên nhiên hoang dã mà các nhà nhiếp ảnh khó có cơ hội chụp được.
Thưa quý vị, nhờ áp dụng công nghệ thông tin, công tác quản lý, bảo vệ rừng ngày càng được tăng cường và triển khai thực hiện đạt kết quả cao.
Hiện tại, nhiều vườn quốc gia cũng đã áp dụng bộ công cụ quản lý dữ liệu và báo cáo tuần tra.
Gọi tắt là SMART, và qua đó thì giúp cho việc quản lý nhân sự, cơ sở dữ liệu trở nên đa dạng và linh hoạt hơn, hỗ trợ hiệu quả cho hoạt động tuần tra, bảo vệ rừng.
Ứng dụng công nghệ thông tin giúp công tác kiểm soát được hiệu quả, tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản, săn bắt động vật hoang dã trái pháp luật giảm rõ rệt.
Tình trạng xâm hại, lấn chiếm đất rừng đặc dụng, rừng phòng hộ cũng được giảm thiểu.
Các đơn vị chức năng cũng quản lý chặt chẽ việc chuyển đổi rừng sang loại rừng khác.
Và chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Với hệ thống Smart, các dữ liệu sẽ luôn được cập nhật, giúp các cán bộ nắm bắt được mọi sự thay đổi trong rừng. Qua này giáp với cái.
Cái quy định của dự án là đi là phải cầm theo, bật theo cái đấy.
Để đi làm về thì mới có dữ liệu để gửi lên báo cáo.
Chứ nếu không có cái đấy thì không có cái gì chứng minh để làm mình đi làm cả.
Cái smart nó có hết.
ví dụ như vào cái vị trí
Ví dụ như vào cái vị trí này là mình sẽ lấy cái smart đấy mình chụp.
Thì nó có đầy đủ thông tin là bẫy gì, loại bẫy gì.
Đấy, số lượng mấy cái.
Ở tiểu khu thì nó có thể hiện sẵn rồi.
Ghi tất cả là cập nhật thông tin vào đấy luôn.
Smart là công cụ hữu hiệu, hỗ trợ đắc lực cho ban quản lý khu bảo tồn trong việc quản lý và giám sát việc thực thi nhiệm vụ của cán bộ.
Trong công tác tuần tra, bảo vệ rừng.
Và giám sát đa dạng sinh học.
Từ đó lãnh đạo khu bảo tồn sẽ có hướng chỉ đạo kịp thời.
Nhằm cải thiện và nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện công tác chuyên môn của cán bộ.
Góp phần tăng cường hiệu quả quản lý, kiểm soát tài nguyên rừng và đa dạng sinh học trong khu bảo tồn.
Chúng tôi sử dụng hệ thống Smart để đánh giá trong quá trình đi tuần tra quản lý bảo vệ rừng.
Và đi kiểm soát đa dạng sinh học thì đều được tự động cập nhật lên cái bản đồ.
Và chỉ cần một cái kỹ thuật viên.
Nào ngồi ở trụ sở thì hàng ngày có hàng chục cái tuyến tuần tra như vậy được cập nhật lên.
Và chúng tôi nắm được rằng là tại cái tuyến đó có vấn đề gì xảy ra không.
Trong công tác quản lý rừng, quản lý đa dạng sinh học hay không.
Smart giúp chuẩn hóa việc thu thập dữ liệu, phân tích và lập báo cáo.
Về hiện trạng quản lý tài nguyên thiên nhiên và đa dạng sinh học trong hệ thống các khu bảo tồn.
Những dữ liệu này sẽ giúp ích rất lớn cho quá trình xây dựng các quy định.
Và đưa các quyết sách phù hợp nhằm quản lý và bảo tồn hiệu quả hơn.
Chúng tôi xây dựng một cái bộ cơ sở dùng trí tuệ nhân tạo, dùng kỹ thuật blockchain.
Để mã hóa toàn bộ cái cơ sở dữ liệu ở cái bia đúng Bà.
Tức là đưa cả cái thế giới tự nhiên vào trong một cái gói cơ sở dữ liệu bằng cái kỹ thuật blockchain.
Và sử dụng trí tuệ nhân tạo để cung cấp cho các cái khách du lịch, các em học sinh.
Thì đây là một trong những hoạt động mà cái nhà tài trợ USAID đánh giá rất cao.
Cái sáng kiến của vị Bà.
Và chúng tôi nghĩ rằng là đây có thể là cái mô hình du lịch trong tương lai.
Du lịch carbon thấp và du lịch có trách nhiệm với bảo tồn thiên nhiên.
Trong lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng từ năm 2016.
Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức đã phối hợp với Cục Lâm nghiệp.
Và các bên liên quan khác trong khuôn khổ dự án bảo tồn và sử dụng bền vững đa dạng sinh học rừng.
Và các dịch vụ hệ sinh thái ở Việt Nam.
Đã tiến hành chuẩn hóa mô hình dữ liệu smart.
Và giới thiệu sổ tay hướng dẫn áp dụng SMART trong toàn bộ hệ thống vườn quốc gia và khu bảo tồn.
Thông qua sự hỗ trợ của dự án này.
Các ban quản lý rừng đã tiếp nhận công nghệ áp dụng trong hoạt động quản lý bảo vệ rừng.
Mang lại hiệu quả rất cao trong công việc chuyên môn.
Cả nước hiện có khoảng 14,7 triệu hecta rừng, tương ứng với độ che phủ của rừng đạt 42% diện tích.
Là một phần của rừng Việt Nam, hệ thống rừng đặc dụng hiện có khoảng 2,4 triệu hectare.
Được giao cho 167 ban quản lý.
Theo Cục Lâm nghiệp, việc thiết lập được bộ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Thông qua công cụ quản lý dữ liệu và tuần tra smart.
Thống nhất dùng chung trên cả nước về quản lý, bảo vệ, bảo tồn đa dạng sinh học các khu rừng đặc dụng.
Phòng hộ sẽ nâng cao hoạt động phục vụ cho công tác quản lý.
Kiểm tra của các cơ quan quản lý từ trung ương đến cơ sở.
Góp phần bảo tồn phát triển bền vững tài nguyên đa dạng sinh học quốc gia.
Và giảm phát thải khí nhà kính do mất rừng và suy thoái rừng.
Đồng thời thực hiện các mục tiêu chung của COP26.
Trên thế giới, công nghệ tiên tiến cũng được nhiều quốc gia ứng dụng trong phát triển và cảnh báo cháy rừng.
Nhằm giảm thiểu tối đa việc mất rừng do hỏa hoạn.
UAS là hệ thống máy.
Bay không người lái sử dụng cho cả hệ điều hành Android và iOS.
Những công cụ này giúp chúng tôi có thể chụp được một số bức ảnh bằng các công cụ đặc biệt.
Ghép những hình ảnh này lại với nhau.
Và có được những hình ảnh chụp từ trên không.
Tương tự như những gì mà bạn có thể tìm thấy trên Google và Bing. There's a lot of ways that we can use data.
Dữ liệu từ những công nghệ này còn có thể được sử dụng để lập bản đồ các con đường trong rừng.
Hay bản đồ các khu rừng khác nhau.
Tính toán diện tích ao hồ.
Trên các loại rừng.
Sử dụng công nghệ tiên tiến thường gắn liền với chi phí đầu.

Thực địa để tìm hiểu sự thật về những gì chúng ta đang thấy ngoài kia.
Với nước ta, ứng dụng công nghệ trong bảo vệ rừng và đa dạng sinh học vẫn đang ở giai đoạn đầu.
Để công nghệ phục vụ tốt cho con người và hoạt động bảo tồn, đòi hỏi phải tiếp tục đầu tư.
Ngân sách cho các dự án phát triển, bảo vệ và phục hồi hệ thống rừng đặc dụng, phòng hộ.
Tăng cường năng lực cho đội ngũ cán bộ, viên chức các ban quản lý rừng.
Bên cạnh đó, cần hoàn thiện một số cơ chế chính sách nhằm nâng cao các định mức kinh tế kỹ thuật.
Nhất là công nghệ số cho các hoạt động của các ban quản lý rừng trên cả nước.
Công nghệ thì không chỉ hỗ trợ đắc lực cho công việc bảo tồn trên cạn.
Mà còn mang lại hiệu quả rất lớn trong việc tìm hiểu và bảo vệ sự sống dưới biển sâu.
Khu vực vốn rất khó khăn để các nhà khoa học tiếp cận.
Và với việc đưa xuống biển các thiết bị điều khiển từ xa.
Các nhà khoa học đại dương của Singapore đã có thêm cơ hội phát hiện được nhiều loài mới.
Cũng như là nghiên cứu các tác động của biến đổi khí hậu đến đại dương.
Đại dương đang bị đe dọa bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Acid hóa đại dương, ô nhiễm do các hoạt động của con người như đánh bắt hay khai thác quá mức.
Chúng ta biết rất ít về đại dương vì đây vốn là một môi trường rất khó khám phá.
Giải pháp cho vấn đề này chính là công nghệ.
Để tìm hiểu nhiều hơn về biển sâu.
Các nhà khoa học và kỹ sư đã thiết kế một phương tiện được điều khiển từ xa.
Có tên gọi là ROV.
Chúng tựa như trò chơi điện tử lớn nhất.
và hay nhất mà bạn từng chơi.
Tuy nhiên, nó có nhiệm vụ quan trọng hơn rất nhiều.
Được điều khiển bởi một nhà khoa học trên một con tàu.
Những robot dưới nước này được trang bị camera và đèn chiếu sáng công nghệ cao.
ROV cũng có thể có thiết bị để lấy mẫu và dụng cụ đo độ trong của nước.
Nhiệt độ và nhiều loại dữ liệu môi trường khác.
Tất cả đều được phân tích trong phòng thí nghiệm trên tàu hoặc trên đất liền.
ROV đã giúp phát hiện ra nhiều loài mới như bạch tuộc thủy tinh và san hô biển sâu.
Dữ liệu do ROV thu thập giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về đại dương.
Bao gồm những khám phá y học tiềm năng, cơ hội lập bản đồ đáy biển và tác động của biến đổi khí hậu.
nếu không có công nghệ biển sâu vẫn sẽ luôn là vùng bí ẩn chưa được biết đến

Và công nghệ này còn có sự hỗ trợ từ chính các loài sinh vật của đại dương.
Ví dụ như loài rùa biển, cá mập và cá đuối đang được gắn thẻ vệ tinh.
để các nhà khoa học có thể nghiên cứu về chúng và môi trường sống.
Qua đó, các nhà khoa học có thể tìm hiểu về hành vi của chúng và tìm ra cách bảo vệ chúng.
Từ thông tin của các loài được gắn thẻ.
Tổ chức bảo tồn quốc tế sẽ làm việc với chính quyền và cộng đồng địa phương.
Để thiết kế các khu bảo tồn biển hiệu quả.
Điều này cũng giúp cho việc bảo vệ đại dương.
Cũng như các loài động thực vật coi nơi đây là nhà.